Đây cũng là thành công trong việc mạnh dạn áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật với các đối tượng nuôi trồng mới.
Qua đó từng bước tái cơ cấu ngành thủy sản theo hướng bền vững.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.